Đã có 1.450 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm tính đến ngày hôm nay là hơn 4,36 triệu liều.
Tối nay Việt Nam đã có thêm 3.227 ca mắc mới, trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn là nhiều nhất với 1.785 ca.
Tính tổng trong cả ngày hôm nay đã có gần 6.200 ca mắc mới.
Bệnh viện dã chiến số 5 đặt tại tòa nhà The Garden Mall ở quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu nhận bệnh nhân kể từ chiều ngày hôm nay.
Bệnh nhân F0 không có triệu chứng hoặc là có triệu chứng nhẹ đã được chuyển qua từ khu cách ly quận 4 thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện dã chiến số 5 bao gồm 3 tầng với tổng diện tích hơn 30.000 m2, công suất 830 giường chuyên tiếp nhận điều trị các bệnh nhân COVID-19 nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Mỗi tầng có một phòng cấp cứu đáp ứng điều trị cùng lúc khoảng 16 bệnh nhân nặng.
Tầng 1 là khu sàng lọc bệnh nhân, tầng 2, tầng 3 để lưu bệnh đối với bệnh nhân nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Hiện bệnh viện được trang bị 100 máy theo dõi nồng độ oxy trong máu SPO2, máy theo dõi đa năng 5 thông số điện tim, nồng độ oxy trong máu, mạch, huyết áp, nhiệt độ.
Bệnh nhân đầu tiên của bệnh viện dã chiến số 5 được chuyển đến từ khu cách ly quận 4, đa số là những F1 chuyển F0.
Số bệnh nhân đang được tiếp tục chuyển về và dự kiến vào ngày hôm nay sẽ có khoảng 200 bệnh nhân được thu dung điều trị tại đây.
Cho đến thời điểm hiện tại, cơ quan chức năng vẫn đang gấp rút hoàn tất việc vận chuyển thiết bị vật tư vào bệnh viện để phục vụ công tác thu dung điều trị tại tầng 2 và tầng 3.